Biển cả muôn đời vẫn đầy sóng và gió.
Những con sóng mãi mê đua nhau, rong rủi trên cái mênh mông.
Như tô điểm thêm nét rạng rỡ của quê hương miền biển Hà Tiên.
Trong cái đẹp của biển trời bao la ấy.
Như khắc sâu vào lòng những du khách thập phương.
Nỗi nhớ khôn nguôi về vùng quê Thanh Bình.
Ở nơi ấy có những con người lam lũ hiền hòa.
Đã quen với những giọt mồ hôi mặn chát.
Biển nơi đây mênh mông, trao tặng cho người dân biết bao nhiêu sản vật.
Mà người dân nơi đây quen gọi là cà xỉu.
Một loài hải sản không dễ tìm ở các dùng biển khác.
Mà chỉ có ở thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Có dịp đến với thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Du khách nào cũng được giới thiệu một món ăn.
Rất độc đáo của xứ này là món cà xỉu.
Chỉ cái tên cũng đã đủ làm nên sự hấp dẫn của món ăn.
Bởi hiếm khi nào có dịp được nghe nhắc một đặc sản lạ lùng đến thế.
Cà xỉu sống tập trung ở môi trường sông, cửa biển.
Có nhiều ở vùng đầm Đông Hồ, thị xã Hà Tiên.
Cà xỉu sống dưới tầng nước bùn.
Vì thế chúng có râu dài để cắm xuống đất.
Phục vụ cho mục đích tìm kiếm thức ăn.
Mùa cà xỉu rộ lên.
Nhiều từ khoảng tháng 6 đến tháng 8 hàng năm.
Thoạt trông chúng giống loài sò hai mảnh giỏ.
Nhưng quan sát kỹ chúng giống loài côn trùng trên cạn.
Thân chúng hình bầu dục, dẹp, vỏ mỏng.
Có đuôi to dài màu trắng như cọng giá sống.
Đồng thời phần đuôi dài này.
Cũng để chúng cắm xuống đất cát và di chuyển.
Nghe tên cà xỉu là lạ.
Nhưng cà xỉu là hải sản phổ biến.
Chỉ có ở dùng đất biển Hà Tiên.
Nhắc đến Hà Tiên là nhắc đến dùng đất đã từ lâu.
Nổi tiếng có nhiều danh lam thắng cảnh đẹp.
Thu hút nhiều du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Thiên nhiên ưu đải cho Hà Tiên một tổng thể hài hòa.
Có núi, đồng bằng và biển.
Kết hợp thành dùng đất đẹp như tên gọi của xứ sở này.
Biển Hà Tiên không chỉ mang vẻ đẹp thơ mộng.
Mà còn giàu có về hải sản.
nhờ đó mà bao đời đất đẹp đẹp của hà tiên
Đời nay, phần lớn là người dân Hà Tiên.
Đã gắn bó bám biển.
Và tận dụng nguồn lợi từ biển để mưu sinh.
Con cà xỉu cũng theo đó bị phát hiện.
Và trở thành nguồn lợi để khai thác.
Theo người dân nơi đây, khoảng hơn 10 năm về trước.
Nguồn cà xỉu nơi đây rất nhiều.
Dưới cái nắng hanh hao, con nước thủy triều vừa hạ.
Nhiều người dân nơi đây bắt đầu chuyến săn bắt cà xỉu.
Con cà xỉu sống ẩn mình trong cát.
Chỉ có nhiều người dân có kinh nghiệm mưu sinh bằng nghề này mới biết cách để bắt cà xỉu. Cà xỉu thiên nhiên tự nhiên ở trên cái bãi biển này thì nó cũng dễ bắt lắm. Thì nước giật ròng coi cái mấy cái.

Mà nước lớn thì nước nhiều quá, lên cao quá thì coi như mình bắt nó không được thôi. Rồi đợi nước bữa nào mà nó cạn cạn tốt á, rồi trời trong trong tốt, dễ nhìn thấy mài nó lắm. Nó lên ăn có cái mài cái miệng đó, rồi mình móc lấy.
Cà xỉu tập trung sống gian bờ.
Nên việc tìm bắt của người dân nơi đây cũng khá thuận lợi.
Theo người dân có kinh nghiệm nhiều năm.
Bắt cà xỉu.
Sẽ đoán biết được nơi sinh sống của cà xỉu.
Chỉ cần dụng cụ như dao, len, đào lên.
Sẽ bắt được con cà xỉu dễ dàng.
Trong thời gian ngắn.
Cũng sẽ đủ cho bữa cơm gia đình.
Một số hộ đó người ta chủ yếu sống bằng cái nghề cà xỉu này.
Nó cũng ổn định.
Một ngày bắt được 2-3 ký.
Thì thấy nó trăm ngoài 200 ngàn.
Một ký giờ 50-70 ngàn.
Có khi lớn chút trăm ngàn.
Giá thành nó cao.
Bây giờ nó sống rất là tốt.
Cho anh em.
Số người thì người ta không có nghề nghiệp gì làm.
Thì người ta canh con nước mình giật tốt thì bãi tốt.
Người ta xuống người ta bắt.
Môi sinh sống tốt, ổn định.
Hòa quyện với thiên nhiên.
Người dân nơi đây cũng sớm biết.
Nhiều cách chế biến món ăn từ cà xỉu.
Mà thiên nhiên ưu đải.
Cà xỉu sau khi bắt về.
Sẽ được lặt đuôi.
Và cắt bỏ phần chấm đen ở cuối đuôi.
Rửa bùn đất cho sạch.
Là có thể chế biến thành món ăn tươi ngon.
Như ca.
Xỉu luộc.
Cà xỉu xào tỏi.
Cà xỉu xào khóm.
Theo phương pháp chế biến thực phẩm truyền thống.
Để dự trữ cho sử dụng hàng ngày.
Cà xỉu cũng được làm mắm.
Để được dự trữ ăn dần.
Làm mắm cà xỉu.
Không quá cầu kỳ như các loại mắm khác.
Sau khi được trụng nước sôi.
Và đem đi phơi nắng.
Cà xỉu sẽ được muối trộn.
Như muối con ba khía.
Có thể trộn cà xỉu bằng nước muối.
Tuy nhiên để mắm cà.
Xỉu thơm ngon.
Thì phải trộn ngâm cà xỉu bằng nước mắm.
Và nước mắm phải được đun sôi.
Khi trộn cà xỉu.
Phải trộn luôn phần đuôi.
Cho thêm tỏi băm và ớt.
Để tạo thêm hương vị thơm thơm.
Và cay cay.
Món mắm cà xỉu lúc bấy giờ lại thêm hấp dẫn.
Các hàng quán mua cà xỉu muối.
Về chế biến lại.
Tạo thành những món độc cho ẩm thực Hà Tiên.
Tùy vào sở thích.
Mà người chế biến có thể muối bằng nước muối.
Muối hạt, thêm đường.
Để mắm nhanh chua.
Công đoạn đòi hỏi người làm.
Phải có kỹ thuật, kinh nghiệm và sự khéo léo.
Chất lượng của mắm cà xỉu.
Ngon hay không.
Cũng nhờ vào cách muối này.
Nếu cho ít nguyên liệu.
Cà xỉu sẽ bị hỏng.
Còn nếu muối mặn quá.
Cà xỉu sẽ bị đen.
Cà xỉu tươi ngon nhất vẫn là muối buổi sáng.
Và xào ngay buổi chiều.
Bởi khi đó vị mặn của muối.
Cà xỉu thì mình cũng mua về.
Mình lặt cái đuôi nó ra.
Rồi mình mới cắt.
Cắt cái đuôi rồi cái mình nó mình rửa.
Rửa nhiều nước lắm.
Rửa nhiều nước cho thiệt là sạch.
Mới bắt nước lên sôi.
Rồi mới trụng, trụng cho nó chín.
Mình mới để ra cái sàn đó.
Cái nia đó mình phơi cho nó ráo, nó khô.
Rồi sàn sảy lại.
Rồi mình mới sảy rồi mình mới để nước mắm.
Vô mình ngâm.
Trộn tỏi ớt vô mình mới đấm keo.
Mới vô keo mình đóng nắp lại.
Dán thương hiệu lên bán.
Công đoạn nó nhiều lắm.
Lớp nào mình rửa.
Cắt rồi rửa.
Rồi mới ngâm lại.
Nó công đoạn nó cũng suốt một ngày mới.
Mới ra thành ra.
Cái con cà xỉu mình mới bán mới được.
Ngày trước người dân nơi đây.
Sớm biết được các món ăn từ con cà xỉu.
Có gì ngon bằng khi được thưởng thức món cà xỉu đầy hương vị.
Từ cái vị ngọt ngọt, béo béo của thịt cà xỉu.
Đã trở thành hương vị đặc trưng.
Của dùng đất Hà Tiên.
Khi ăn, thực khách chỉ cần tách lớp vỏ bên ngoài.
Rồi chỉ lấy phần thịt bên trong.
Người dân bản địa cho rằng.
Ngày trước trên các tàu thuyền ra khơi.
Luôn trữ hũ cà xỉu để ăn với cơm nóng.
Món ăn truyền thống này.
Nay trở thành đặc sản.
Của xứ sở Hà Tiên.
Về sau khi nhiều người biết đến món ăn dân dã này.
Cà xỉu mới được chế biến với nhiều cách hơn.
Một món ăn khác cũng rất nổi tiếng ở Hà Tiên.
Thường xuất hiện trong thực đơn.
Là món gỏi cà xỉu.
Cách chế biến món ăn cũng tương tự như gỏi xoài, gỏi cóc.
Cà xỉu muối được chần sơ qua nước nóng để giảm mặn.
Đầu bếp chỉ cần băm xoài thành sợi nhuyễn.
Trộn với rau răm.
Rồi rưới nước giấm đường.
Thêm chút nước mắm Phú Quốc.
Để tạo vị đậm đà.
Trộn cà xỉu và hỗn hợp này lại với nhau.
Rồi rắc đậu phộng rang, hành phi.
Để tạo thêm hương vị.
Là món ăn đã hoàn thành.
Có người còn cho thêm củ hành tây sắc sợi.
Cho hợp khẩu vị.
Vị chua, mặn, ngọt và cay của món ăn.
Tạo cho thực khách cảm giác càng ăn càng thấy hấp dẫn.
Đặc biệt phần đuôi cà xỉu dài.
Có khi dài gấp 2-3 lần phần thân.
Sau khi muối có màu trong.
Ăn rất giòn. Thật ra là cô lần đầu tiên cô ăn cái món cà xỉu.
Này của Hà Tiên á, thì cô thấy cái hương vị cũng nó giống như là cái loại ba khía của ở miền Nam, ở trong miền.
Vậy đó. Nhưng mà nó có cái là nó trộn với cái vị chua của xoài rồi trộn ngọt ngọt lên nên ăn rất là dễ ăn. Cái vị ở trong cái con này là nó ăn như nó có cái chất sữa ở trong á, dạ. Nên.
Rất là dễ ăn, nó béo.
Theo người dân địa phương.
Cà xỉu muối thường ăn với cơm nóng.
Dắt nắm cơm vừa miệng ăn.
Rồi kẹp con cà xỉu bên trong.
Ăn mãi quên thôi.
Về sau nhiều người biết đến món ăn dân giả này.
Cà xỉu mới chế biến thành nhiều món.
Sức hút từ một món ăn dân dã.
Đậm đà, độc đáo.
Mang tên cà xỉu.
Khiến cho ẩm thực tại thị xã Hà Tiên.
Tỉnh Kiên Giang.
Trở nên khó phai trong lòng thực khách.
Đã đến với Hà Tiên.
Du khách nào cũng nên dừng chân.
Thưởng thức một đĩa cà xỉu.
Cùng hàng nguyên về chuyến đi.
Nên thơ, thú vị.
Và đầy dư vị ẩm thực biển.
Không ai dám ăn cà xỉu.
Nhưng một khi thử rồi.
Mới thấy hết hương vị của món đặc sản này.
Có sức quyến rũ rất riêng.
Mà chỉ có ở xứ biển Hà Tiên.
Cà xỉu đã.
Có cũng rất là nhiều năm.
Trên địa bàn.
Và người dân.
Đã tận dụng các nguồn nguyên liệu.
Cà xỉu hiếm có.
Trên địa bàn thị xã Hà Tiên.
Để làm các món ăn đặc trưng, đặc sản.
Như là mắm cà xỉu.
Rồi gỏi cà xỉu.
Rồi cà xỉu xào khóm.
Xỉu xào mực.
Rồi có thể làm lẩu cà xỉu.
Để cho thực khách.
Thưởng thức các cái món đặc trưng.
cà xỉu xào khóm
Đem lại.
Nguồn thu nhập ổn định.
Cho người dân.
Và cũng tạo được cái.
Sản phẩm, cái nét đặc trưng riêng.
Thì định hướng của Hà Tiên.
Sắp tới sẽ xây dựng.
Các loại mắm đặc trưng.
Của thị xã Hà Tiên.
Và thúc đẩy.
Các cái món ăn.
Chế biến từ cái cà xỉu.
Cái nét đặc trưng riêng.
Về các cái món ăn.
Đối với thị xã Hà Tiên.
Những ngày mà người dân rong rủi mưu sinh.
Trên dùng đất biển Hà Tiên.
Hũ mắm cà xỉu cũng khá quen thuộc.
Trong những bữa cơm dội vàng.
Bữa cơm giản dị no lòng.
Để rồi hương vị của biển cả.
Hương vị hũ mắm cà xỉu.
Như thấm vào hơi thở của ngư dân.
Miền biển Hà Tiên.
Sức hút từ một món ăn dân dã.
Đậm đà, độc đáo.
Mang tên cà xỉu.
Khiến cho ẩm thực Hà Tiên trở nên khó phai.
Trong lòng thực khách.
Ngày nay người Hà Tiên thêm tự hào.
Về phong cách ẩm thực của quê hương mình.
Khi những sản vật của quê hương.
Trở thành đặc sản.
Từ một món ăn giản dị.
Mắm cà xỉu đã là đặc sản riêng có.
Ở vùng đất biển Hà Tiên.
Từ đó con cà xỉu không chỉ thú vị.
Bằng chính tên gọi.
Mà còn tạo nên hấp dẫn của một món ăn khoái khẩu.
Khi thưởng thức.
Có thể thưởng thức qua các vị giác.
Như vị ngọt béo từ thịt cà xỉu.
Đặc biệt ở phần đuôi cà xỉu dài.
Sau khi muối sẽ trong dắt.
Nhìn rất bắt mắt.
Và ăn rất giòn.
Về lại Hà Tiên trong lần này.
Chúng tôi cảm nhận được nỗi vui mừng.
Phấn khởi của người dân nơi đây.
Khi mắm cà xỉu.
Cũng góp phần làm nên hương vị đậm đà.
Cho ẩm thực du lịch nơi đây.
Con cà xỉu nhỏ bé bình dị.
Qua bàn tay khéo léo của con người Hà Tiên.
Nó đã trở thành đặc sản.
Của quê hương Hà Tiên xinh đẹp.
Hương vị của con cà xỉu.
Vẫn là hương vị đậm đà.
Mỗi khi du khách về với đất Hà Tiên.
Phải chăng chính từ hương vị mộc mạc?
Giống có như thế.
Đã làm cho người dân nơi đây.
Thêm yêu thương quê hương mình hơn.